Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông Trương Minh Tuấn đã có buổi làm việc với đại diện lãnh đạo cấp cao của Facebook.
Do bà Monica Bickert, giám đốc chính sách nội dung toàn cầu, làm trưởng đoàn đang có chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam.
Tại buổi làm việc, lãnh đạo cấp cao của Facebook bày tỏ thiện chí sẵn sàng hợp tác với Bộ Thông tin và Truyền thông nói riêng.
Và chính phủ Việt Nam nói chung trong việc tuân thủ các quy định của pháp luật Việt Nam.
Cụ thể Facebook và tài khoản giả mạo các cá nhân tổ chức, đặc biệt là các tài khoản giả mạo các đồng chí lãnh đạo cấp cao của Đảng và Nhà nước Việt Nam.
Facebook sẽ thiết lập một kênh phân phối trực tiếp của Bộ Thông tin và Truyền thông.
Ưu tiên đáp ứng các yêu cầu từ phía Bộ và các cơ quan có thẩm quyền của Việt Nam.
Facebook cũng sẵn sàng phối hợp tổ chức các khóa đào tạo cho các doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Cũng như cộng đồng các nhà phát triển để góp phần vào sự phát triển kinh tế của Việt Nam.
Đồng thời hỗ trợ tổ chức các khóa đào tạo cho các cơ quan nhà nước về sử dụng Facebook để truyền thông tin tốt hơn.
Chính sách pháp luật của Đảng và Nhà nước tới công chúng.
Về phía Bộ Thông tin và Truyền thông, Bộ trưởng Trương Minh Tuấn cũng đề nghị Facebook hợp tác tích cực hơn nữa.
Trong việc ngăn chặn, gỡ bỏ những nội dung xấu độc, vấn nạn tin giả và các bài viết, hành động vi phạm pháp luật của Việt Nam trên mạng xã hội này.
Trước đó, triển khai thực hiện thông tư số 38 quy định chi tiết về việc cung cấp thông tin xuyên biên giới.
Bộ Thông tin và Truyền thông đã chủ động đề nghị Google và Facebook đến làm việc.
Riêng với Google, trong khoảng từ tháng 2 đến tháng 4 năm 2017 đã gỡ bỏ nhiều thông tin vi phạm quy định của pháp luật Việt Nam trên kênh YouTube.